Tiền theo yêu cầu của đối tượng để tránh bị lừa đảo. Ở đây là nội dung nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng trong những giờ vừa qua. Chỉ cần search Model Kids, rất nhiều thông tin được hiển thị trên mạng xã hội. Thế nhưng, bên cạnh những trang tin uy tín, nhóm đối tượng sử dụng công nghệ cao đã thiết kế các trang lừa đảo đăng tải thông tin mẫu ảnh thời trang bé yêu, tuyển trẻ em làm người mẫu cho hãng thời trang. Nhiều phụ huynh muốn con em được nhận làm người mẫu đã nhanh chóng bị sập bẫy lừa đảo.
Vụ việc này đã thu hút sự chú ý, chia sẻ nhiều ý kiến của cư dân mạng.
Vừa rồi trên Facebook của mình hiển thị nhiều tin đăng tuyển này, đã thấy sai sai nghi ngờ rồi.
Cũng một phần bố mẹ muốn cho con mình được nổi tiếng, tham gia các game show từ bé. Cái gì nó cũng có hai mặt.
Thiếu gì các trung tâm đào tạo uy tín, nhìn giá thành học, địa điểm học hay lượng view đăng tải page là thấy có mùi lừa đảo rồi.
Thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng đã có sự biến tướng.
Theo đó, nếu như các phụ huynh đăng ký tham gia sẽ được yêu cầu tham gia vào một nhóm kín trên ứng dụng Telegram.
Trong các nhóm này, các đối tượng sẽ có phân vai trợ lý, chuyên viên, tổng giám đốc, cộng tác viên.
Các nạn nhân được đề nghị làm nhiệm vụ làm cộng tác viên.
Nội dung là chuyển tiền online vào các tài khoản ngân hàng do các đối tượng chỉ định.
Nếu hoàn thành các nhiệm vụ, cộng tác viên sẽ được nhận tiền gốc và lãi theo cấp độ tăng dần.
Sau lần đầu tiên được nhận lại tiền gốc và lãi 10% nên nhiều người đã tin tưởng tiếp tục chuyển tiền.
Khi số tiền ngày càng tăng, nạn nhân không còn tài chính để nộp tiền.
Thì ngay lập tức các đối tượng sẽ khóa nhóm, cắt liên lạc và chiếm đoạt tiền.
Thống kê ban đầu, đã có rất nhiều người bị lừa từ hàng chục.
Đến hàng trăm triệu đồng.
Một người chị ở cơ quan mình đã bị mất 20 triệu đồng khi tham gia hội nhóm này.
Mọi người hãy rất cẩn trọng.
Tuyển mẫu nhí mà lại thành cộng tác viên chuyển tiền.
Làm gì có chuyện ngồi một chỗ chuyển qua chuyển lại tiền được 10% hay 15% cao lên như vậy.
Sao nhiều người có thể dễ bị lừa vậy?
Các đối tượng có thể thực hiện được thủ đoạn lừa đảo là do nhiều người còn nhẹ dạ cả tin.
Có trách thì hãy trách mình trước.
Mọi người hãy tỉnh táo, lấy đây làm bài học.
Bên cạnh đó, trên mạng xã hội, một số người còn nhận được các đường link bình bầu giọng hát nhí, cuộc thi người mẫu nhí.
Khi truy cập vào các đường link này thì sẽ yêu cầu nhập mật khẩu Facebook, Zalo.
Ngay lập tức, đối tượng sẽ chiếm đoạt Facebook và các tài khoản mạng xã hội để đi mượn tiền, lừa đảo.
Cùng với việc chia sẻ các khuyến cáo của cơ quan chức năng, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây tiếp tục là hồi chuông cảnh tỉnh.
Và quan trọng là ý thức cảnh giác từ chính mỗi người.
Khi phát hiện bị đối tượng yêu cầu chuyển tiền lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì báo ngay cho cơ quan công an để được tiếp nhận xử lý, phong tỏa ngay tài khoản của các đối tượng phục vụ công tác điều tra.
Đây là điều mà ai cũng cần biết.
Nhiều người dù biết mình bị lừa nhưng vẫn có tâm lý giấu đi. Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến đối tượng lừa đảo có cơ hội đi lừa thêm nhiều người, cần phải rất cảnh tỉnh.
Thực tế đã có nhiều đợt thi tuyển người mẫu nhí thời trang do các đơn vị uy tín tổ chức. Vì vậy, nếu bố mẹ muốn cho con được trải nghiệm thì cần tìm đến những nơi uy tín, tránh tiền mất tật oan.
Xung quanh việc mẫu ảnh thời trang bé yêu đã xuất hiện tình trạng lừa đảo, nhiều cảnh báo đã được đưa ra. Bạn có chia sẻ gì về nội dung này? Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.